Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án bắt tạm giam hai đối tượng.
Văn Tấn Vũ và Văn Thành Công, chú tại thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chiều ngày 4 tháng 11 xảy ra vụ hủy hoại tài sản đánh nhau giữa anh em Văn Tấn Vũ, Văn Thành Công với các thanh niên cùng khu phố.
Công an thị trấn Hòa Hiệp Trung đã cử cảnh sát khu vực đến giải quyết.
Lực lượng làm nhiệm vụ yêu cầu các đối tượng về trụ sở để làm việc.
Vũ và Công không chấp hành mà còn chửi bới xúc phạm rồi dùng hung khí tấn công lại, khiến lực lượng công an phải nổ súng khống chế đối tượng.